Dịch COVID-19 ở nước ta hiện nay đang bước vào giai đoạn đầy khó khăn và phức tạp.
Khi số ca nhiễm vẫn chưa dừng lại.
Đặc biệt từ khi áp dụng lệnh cấm nhập cảnh đối với người nước ngoài vào Việt Nam.
Thì công tác phòng chống dịch COVID-19 trên tuyến biên giới đang được triển khai quyết liệt hơn bao giờ hết.
Những ngày này, để kiểm soát chặt việc người dân tự do qua lại biên giới.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với lực lượng địa phương xuyên đêm băng rừng.
Vượt suối, lập vành đai sống để chốt chặn nơi tuyến đầu chống dịch.
Những căn lều dã chiến trên tuyến biên giới Việt Nam Lào do lực lượng biên phòng đồn Ba Nang.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị dựng lên để ngăn chặn người xuất nhập cảnh trái phép.
Trên tuyến biên giới có chiều dài hơn 15,8 km với 6 mốc quốc giới.
Đồn biên phòng Pà Nang đã triển khai 6 cái tổ chốt công tác xuống địa bàn và chốt chặn biên giới.
Lực lượng quân số tham gia là 27 đồng chí công an và dân quân địa phương.
Hằng ngày là phối hợp với đồn trong cái thực hiện nhiệm vụ, túc trực tại vị trí thường trực tại lán trại là 24/24.
Luân phiên cắt cử lực lượng để thực hiện nhiệm vụ nhằm phát hiện và ngăn chặn không để các cái trường hợp từ Lào nhập cảnh.
Về Việt Nam qua cái cửa khẩu phụ và cái đường mòn lối mở biên giới.
Tỉnh Quảng Trị có hơn 200 km đường biên giới với nước bạn Lào.
Đến thời điểm này, trên toàn tuyến biên giới, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã bố trí 62 chốt chặn cố định.
Chuẩn bị 20 tổ lưu động, 3 tổ quân y với trên 200 cán bộ chiến sĩ sẵn sàng cơ động xử lý các tình huống xảy ra.
Trong tháng 3, Sở Y tế tỉnh Tuyên Quang đã có 50 cán bộ y bác sĩ và 139 bệnh nhân trên địa bàn tỉnh.
Đến Bệnh viện Bạch Mai học tập và khám chữa bệnh.
Sở Y tế đã yêu cầu tất cả các đơn vị rà soát lại và không cử mới cán bộ đi học, tập huấn.
Đối với những cán bộ đang học tập tại Bệnh viện Bạch Mai, khi về phải tự cách ly tại nhà.
Với bệnh nhân, người dân sẽ được cách ly và theo dõi tại nhà, có nhân viên y tế theo dõi.
Hiện số liệu này vẫn đang được tiếp tục rà soát.
Sở Y tế tỉnh Tuyên Quang cũng đề nghị tất cả những ai có mặt tại Bệnh viện Bạch Mai trong thời gian trên.
Cần liên hệ ngay với cơ sở y tế gần nhất để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cùng với thủ đô Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phố trong cả nước.
Ubnd thành phố Đà Nẵng đã tổ chức ra quân vận động các hộ kinh doanh tạm dừng hoạt động buôn bán.
Trừ các cơ sở kinh doanh hàng hóa phục vụ thiết yếu, thời gian từ 0 giờ ngày 28 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4.
Đối với các cửa hàng buôn bán nhỏ lẻ, UBND các phường khuyến khích bán hàng cho khách mang về.
Không tập trung tại cửa hàng quá 10 người.
Nếu đơn vị cá nhân vi phạm, lực lượng chức năng sẽ tiến hành lập biên bản xử lý triệt để.
Theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm việc tiếp nhận và tổ chức cách ly đối với những người từ vùng dịch hoặc đi qua vùng dịch trở về địa phương kịp thời, đạt hiệu quả.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Giang chỉ đạo thành lập khu cách ly tập trung phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại các huyện, thành phố.
Tính đến thời điểm này, tại 5 khu cách ly tập trung, tỉnh Bắc Giang đã thực hiện cách ly y tế tập trung gần 1.100 người.
Số người hiện đang cách ly là 680 người, số người đã hết thời gian cách ly, không có biểu hiện bệnh được loại trừ cho ra khỏi khu cách ly trên.